Công an tỉnh Lai Châu cho biết đơn vị đã gửi hồ sơ về Bộ Công an đề nghị kỷ luật ở mức cao nhất.
Đối với Thượng tá Thái Đình Hoài, trưởng phòng Cảnh sát Kinh tế PC03, Công an tỉnh Lai Châu do sử dụng văn bằng giả.
Cụ thể, sau khi nhận được đơn tố giác của công dân về việc Thượng tá Thái Đình Hoài sử dụng bằng trung học phổ thông giả.
Ban giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã họp và thống nhất cử tổ công tác về quê Thượng tá Hoài để xác minh.
Qua làm việc với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An, tổ công tác của Công an tỉnh Lai Châu xác định được.
Trong kỳ thi tốt nghiệp bổ túc trung học phổ thông năm 1994, không có thí sinh nào tên Thái Đình Hoài.
Trong danh sách cấp phát bằng tốt nghiệp năm đó cũng không có tên Thái Đình Hoài.
Do đó, bằng tốt nghiệp bổ túc trung học phổ thông mà Thượng tá Hoài sử dụng để vào công tác tại ngành công an là bằng giả.
Và nội dung đơn thư tố cáo của công dân là chính xác.
Sau khi xác định như vậy thì thấy rằng đồng chí Hoài đã vi phạm quy định của lực lượng công an nhân dân.
Và vi phạm của Đảng về sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để vào Công an Nhân dân.
Ban thường vụ chúng tôi đã họp và thống nhất.
Thứ nhất là đề nghị lãnh đạo Bộ Công an xem xét kỷ luật đồng chí Thái Đình Hoài.
Trưởng phòng cảnh sát kinh tế với hình thức cao nhất.
Qua vụ việc này, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Lai Châu đã thống nhất.
Sẽ tiếp tục rà soát, kiểm tra đối khớp lại hồ sơ của những trường hợp có dấu hiệu vi phạm.
Hoặc có dư luận về vấn đề sử dụng hồ sơ bằng cấp để làm trong sạch lực lượng.
Hiện đơn vị đã tiến hành rà soát tại một số bộ phận phòng ban của đơn vị.
Nếu phát hiện sẽ xử lý nghiêm theo quy định của ngành.